Xã Trịnh Tường, huyện Bát Xát, tỉnh Lào Cai. Thông tin về vụ trọng án xảy ra ngày 11 tháng 8 trên địa bàn phường Trần Lãm, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình, làm hai người phụ nữ tử vong ở số nhà 613 phố Lý Bôn, tổ 34 phường Trần Lãm, thành phố Thái Bình. Chiều ngày 12 tháng 8, Công an tỉnh Thái Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Tuấn.
sinh năm 1972, trú tại huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình về tội danh giết người.
Tuấn là đối tượng chủ mưu, trực tiếp dùng dao nhọn đâm hai người phụ nữ tử vong.
Như ANTV đã đưa tin, khoảng 15 giờ ngày 11 tháng 8, Nguyễn Văn Tuấn, trú tại thôn Trung Hòa, xã Việt Thuận, huyện Vũ Thư.
Đến nhà chị Bùi Thị Huế ở phường Trần Lãm, thành phố Thái Bình đòi nợ.
Trong khi đòi nợ thì xảy ra mâu thuẫn, Tuấn đã dùng dao nhọn mang theo đâm chị Huế.
Lúc này bà Nguyễn Thị Tỉnh là mẹ đẻ chị Huế thấy con bị đâm liền chạy ra đường chi hô.
Thì bị Tuấn chạy theo và đâm nhiều nhát vào người nạn nhân.
Sự việc xảy ra đã khiến chị Huế và bà Tình chết tại chỗ.
Ngay sau khi gây án, Tuấn đã bị quần chúng nhân dân phát hiện và khống chế, bắt giữ giao cho cơ quan công an.
Chỉ vì một phút nổi lòng tham dẫn tới hành vi giết người cướp tài sản.
Đối tượng Trần Thị Ngọc Ngà, 38 tuổi, trú ấp Phú Hưng, xã Hòa Phú, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Đã bị cơ quan công an tỉnh Vĩnh Long quyết định khởi tố vụ án hình sự và ra lệnh bắt khẩn cấp. Ngày.
9 tháng 8, Trần Thị Ngọc Ngà đến nhà bà Trần Thị Tám, 70 tuổi, tại ấp Phước Bình, huyện Long Hồ để bán rau.
Tại đây, Nga cùng bà Tám có nói chuyện qua lại.
Khi bà Tám đi tắm, có nhờ Ngà mở đèn để tìm điện thoại bị rơi.
Khi tìm giúp điện thoại cho bà Tám, thấy túi áo của bà cộm tiền, Nga đã nảy sinh lòng tham.
Dìm đầu bà Tám xuống chậu nước cho tới khi nạn nhân chết, Lục lấy tiền rồi bỏ về nhà.
Quá trình điều tra, lực lượng công an đã có đủ cơ sở để khởi tố Trần Thị Ngọc Ngà về hành vi giết người cướp tài sản.
Hành hung người khác gây thương tích 34% chỉ vì một hiểu lầm nhỏ không đáng có.
Đối tượng Bùi Hồng Quân đã bị hội đồng xét xử Tòa nhân dân huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Tuyên án 6 năm tù giam cho hành vi phạm tội trên của đối tượng.
Theo cáo trạng, đầu năm 2015, khi đến nhà trọ của bạn gái chơi, Quân đã gặp anh Nguyễn Thành Đạt.
Do nghi ngờ Đạt có tình cảm với bạn gái của mình, Quân đã dùng mũ bảo hiểm đánh vào đầu anh Đạt.
Không dừng lại tại đó, Quân còn dùng một thanh kim loại dài 170 cm đánh trúng đầu anh Đạt gây chảy máu.
Tỷ lệ thương tích 34%.
Đối tượng Bùi Hồng Quân đã từng có tiền án về tội cố ý gây thương tích và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Gần đây trên một số trang mạng xã hội xuất hiện thông tin giao bán, thanh lý xe tăng vật, xe trốn thuế.
Chủ nhân của những trang mạng này cho biết.
Chỉ cần cung cấp thông tin cần loại xe tăng vật thanh lý nào sẽ được đáp ứng.
Điều đáng nói, trang mạng này đã giả danh tên của lực lượng công an nhân dân để lừa đảo.
Bởi vậy người dân cần cảnh giác với những thông tin trên.
Truy cập vào Facebook có tên Thanh lý xe trốn thuế từ Bộ Công an.
Có nhiều hình ảnh xe mô tô tay ga như SH, Vespa LX, Airblade đang được chủ nhân của Facebook giao bán.
Theo chủ nhân của Facebook này, toàn bộ số xe mô tô đăng tải trên là xe tăng vật.
Xe trốn thuế đang được cơ quan chức năng thanh lý giá rẻ bất ngờ.
Đính kèm là lời khẳng định, cam kết xe máy mới 100% do các tên tội phạm nhập lậu về và trốn thuế.
Bị cơ quan công an bắt và thu giữ.
Nội dung thanh lý xe trốn thuế cũng được đăng tải trên trang Facebook có tên.
Cục Công an Nhân dân thanh lý xe trốn thuế gây quỹ tình thương.
Người dân khi đọc những thông tin trên cần cảnh giác, kẻo tiền mất tật mang.
Bởi đối với phương tiện là tang vật các vụ án không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Thuộc diện bị tịch thu. Đến thời hạn sẽ có hội đồng thẩm định bán đấu giá tài sản.
Tiến hành thanh lý số phương tiện trên theo một quy trình chặt chẽ.
Mặt khác, trên thực tế, hiện không hề có đơn vị nào trực thuộc Bộ Công an là Cục Công an Nhân dân.
Đó là ước mơ của tất cả sinh viên mới ra trường.
Lợi dụng tâm lý này, một số đối tượng đã tung tin.
Có khả năng chạy được việc làm để chiếm đoạt tài sản của nhiều người.
Nhất là sinh viên vừa tốt nghiệp cần việc làm.
Tuy thủ đoạn không mới nhưng ở một số địa phương vẫn có nhiều nạn nhân bị mắc lừa.
Ghi nhận của nhóm phóng viên ANTV tại Bạc Liêu.
Đây là đối tượng Đặng Thị Kim Bằng, sinh năm 1973, trú khóm 8, phường 1, thành phố Bạc Liêu.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang.
Khi đang nhận tiền xin việc của anh Phạm Linh Khương, sinh năm 1991.
Tại một quán cà phê trên địa bàn thành phố Bạc Liêu.
Tại cơ quan công an, Bằng khai nhận do có quen biết từ trước với gia đình anh Phạm Linh Khương.
Tự nhận mình có mối quan hệ rộng, có khả năng xin được việc và hứa hẹn xin việc làm cho anh Khương.
Bằng đã yêu cầu phía gia đình nạn nhân đưa số tiền 20 triệu đồng.
Do thông qua dì Út có quen biết với bà Bằng, nhờ bà xin việc cái số tiền là 20 triệu đồng. Sau là bà lừa đảo. Cho đến ngày 3 tháng 8 thì bà kêu đưa thêm 5 triệu.
Sau hơn một năm, mặc dù đã nhận đủ số tiền 20 triệu đồng từ phía gia đình anh Khương.
Nhưng Bằng vẫn không xin được việc cho nạn nhân.
Đầu tháng 8 năm 2016, Bằng tiếp tục yêu cầu anh Khương đưa thêm 5 triệu đồng.
Trong khi đang nhận tiền thì Bằng bị lực lượng công an bắt giữ.
Tự nhận quen biết để đi xin việc là tôi.

Nhận tiền của Khương là để sử dụng cho mục đích cá nhân.
Qua sự việc trên, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bạc Liêu khuyến khích người dân luôn nêu cao tinh thần cảnh giác.
Có ý thức tham gia tố giác tội phạm, không để đối tượng lợi dụng để chiếm đoạt tài sản.
Ai là bị hại trong vụ việc trên đến cơ quan công an tỉnh Bạc Liêu để trình báo, để tiến hành xác minh điều tra làm rõ.
Thời gian tới, lực lượng cảnh sát hình sự tăng cường các biện pháp.
Nghiệp vụ để phòng ngừa, ngăn chặn, đấu tranh kịp thời với loại tội phạm này.
Vụ việc tiếp tục là hồi chuông cảnh báo cho những ai có nhu cầu xin việc để mọi người nâng cao tinh thần cảnh giác.
Khi cần xin việc làm phải nghiên cứu kỹ các quy định của nhà nước.
Hoặc trực tiếp đến các cơ quan đơn vị tuyển dụng để nộp hồ sơ, tránh bị các đối tượng lợi dụng lòng tin để lừa đảo.
Tại Lạng Sơn, đồn biên phòng Tân Thanh, bộ đội biên phòng tỉnh Lạng Sơn vừa phát hiện bắt vụ mua bán trái phép 1 kg ma túy dạng đá.
Trong khi đang thực hiện nhiệm vụ tuần tra tại đường Lọ Bon thuộc thôn Nà Lầu, xã Tân Thanh, huyện Văn Lãng.
Bộ đội biên phòng tỉnh Lạng Sơn phát hiện một đối tượng nam thanh niên đang đi hướng từ biên giới về Việt Nam.
Khoác trên người một túi sách có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Lực lượng chức năng đã yêu cầu đối tượng cho kiểm tra hành lý.
Qua kiểm tra, bên trong túi có cất giấu một gói ni lông chứa các hạt tinh thể màu trắng nghi là ma túy dạng đá.
Đối tượng đã được đưa về đồn biên phòng Tân Thanh để làm rõ.
Qua đấu tranh khai thác ban đầu, đối tượng khai tên là Hoàng Nghĩa Hiếu, trú tại quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Số tinh thể màu trắng có trọng lượng 1 kg trên, đối tượng khai là ma túy dạng đá.
Mua từ một người đàn ông Trung Quốc với giá 180 triệu đồng, mục đích đem về sử dụng và bán kiếm lời.
Mươi kg pháo nổ do Trung Quốc sản xuất.
Được vận chuyển trái phép vào Việt Nam qua đường biên giới.
Vừa bị lực lượng chức năng đồn biên phòng Cốc Bàng phối hợp với công an huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng phát hiện bắt giữ.
Hai đối tượng vận chuyển trái phép pháo tên là Phan Văn Tân sinh năm 1972 và Chu Văn Khánh sinh năm 1978.
Cùng chú tại huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Hai đối tượng khai nhận mua pháo bên Trung Quốc với một người phụ nữ không quen biết.
Tổ công tác đã lập biên bản thu giữ 4 bao tải chứa 1.600 quả pháo nổ có trọng lượng 68 kg, hơn 1.190 quả pháo nổ, tổng trọng lượng 62 kg.
Ngoài ra, cơ quan chức năng còn thu giữ hai xe máy là phương tiện vận chuyển cùng số tiền mặt hơn 1.600.000 đồng và một số tang vật khác.
Là huyện miền núi ở cửa ngõ phía tây của tỉnh Phú Yên, giáp ranh với Gia Lai, nơi có tuyến quốc lộ 25 đi qua.
Lợi dụng đặc điểm này, các đối tượng lâm tặc.
Thường chọn địa bàn huyện Sơn Hòa làm nơi khai thác, tập kết, vận chuyển gỗ lậu về xuôi.
Trước thực trạng trên, lực lượng công an huyện Sơn Hòa đã vào cuộc mạnh mẽ, quyết liệt.
Nhiều vụ vận chuyển gỗ lậu đã bị lực lượng công an phát hiện xử lý nghiêm.
Ghi nhận của nhóm phóng viên ANTV tại Phú Yên.
Sử dụng xe mô tô độ chế, xe tải, xe khách đã quá niên hạn sử dụng làm phương tiện vận chuyển gỗ lậu.
Khi bị lực lượng chức năng phát hiện, đón bắt, các đối tượng vận chuyển gỗ lậu ngoan cố chống trả.
Phóng xe bạt mạng để tẩu thoát hoặc cắt bỏ tăng vật nhằm cản trở, gây nguy hiểm cho lực lượng làm nhiệm vụ.
Và cuối cùng là bỏ của chạy lấy người, trốn tránh trách nhiệm trước pháp luật.
Đó là thực tế và cũng là chiêu thức đối phó của các đối tượng vi phạm hiện nay khi vận chuyển gỗ lậu qua địa bàn huyện Sơn Hòa.
Các đối tượng thường sử dụng loại xe độ chế và xe 16 chỗ ngồi và vận chuyển lâm sản trái phép và thường tổ chức lực lượng đi canh đường.
Khi phát hiện các lực lượng chức năng của chúng tôi thì đón chặn kiểm tra thì chúng thường coi như là chống đối quyết liệt.
Đẩy gỗ xuống lòng đường và coi như là cho xe chạy tốc độ cao để coi như chống đối lực lượng làm nhiệm vụ.
Cho nên là trong quá trình thi hành rất là gặp nhiều khó khăn.
Để góp phần giữ lá phổi xanh của rừng, trong những năm qua, Công an huyện Sơn Hòa đã triển khai nhiều lực lượng phương tiện, kết hợp sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Để đấu tranh phòng chống quyết liệt với loại tội phạm vận chuyển gỗ lậu.
Kết quả từ năm 2015 đến nay, trên 40 vụ vận chuyển gỗ lậu qua địa bàn huyện Sơn Hòa đã bị phát hiện bắt giữ.
Trong đó, lực lượng công an đã tạm giữ hơn 25 mét khối gỗ các loại, gần 2 tấn gỗ quý hiếm.
Tịch thu hàng chục ô tô, 215 mô tô độ chế và phương tiện thô sơ.
Nhiều đối tượng đã bị khởi tố, điều tra, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật. Thời gian tới thì.
Tiếp tục sẽ chỉ đạo các lực lượng cảnh sát giao thông phối hợp với lực lượng cảnh sát kinh tế thực hiện cái mô hình tuần tra hay theo cái mô hình 207 để ngăn chặn tội phạm kinh tế vận chuyển lâm sản trên địa bàn, đồng thời là cũng là để vừa là bảo vệ tài nguyên rừng, đồng thời cũng ngăn chặn cái tình trạng là các đối tượng sử dụng cái phương tiện này liều lĩnh và chạy tốc độ cao gây tai nạn giao thông. Trước tình trạng vận chuyển lâm sản trái phép qua địa bàn huyện Sơn Hòa đang có dấu hiệu diễn biến phức tạp.
Đối tượng ngày càng tinh vi và liều lĩnh.
Thiết nghĩ bên cạnh lực lượng công an, cơ quan chức năng và các cấp chính quyền cùng người dân địa phương.
Cần vào cuộc với quyết tâm cao nhất để góp phần giữ vững ổn định an ninh trật tự trên địa bàn, phát triển kinh tế xã hội địa phương.
Phần của bản tin là những thông tin truy nã tội phạm và dự báo thời tiết cho các vùng trên cả nước.
Thưa quý vị, sáng sớm nay giải hội tụ nhiệt đới đi qua Bắc Bộ nối với vùng áp thấp trên khu vực Quảng Tây Trung Quốc.
Tiếp tục di chuyển hướng về phía các tỉnh biên giới phía Bắc của nước ta nên sẽ gây mưa lớn ở Bắc Bộ.
Tại khu vực phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới trời nhiều mây, có mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to.
Đề phòng có lốc xoáy, gió giật mạnh, lũ quét và sạt lở đất với nhiệt độ là từ 22 đến 33 độ.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, trong ngày hôm nay ở các tỉnh vùng núi và trung du khu vực Đông Bắc và Việt Bắc.
Sẽ có mưa vừa, mưa to đến rất to.
Từ ngày 13 đến ngày 18 thì khu vực này sẽ có mưa to đến rất to với lượng mưa đạt ở mức là từ 200 đến 400 mm.
Có nơi sẽ đạt ở mức là 500 mm.
Do có mưa nên nguy cơ cao xảy ra lũ quét trên các sông suối nhỏ, sạt lở đất ở khu vực vùng núi.
Nên người dân cần chú ý đề phòng.
Nhiệt độ cao nhất trong khoảng là từ 28 đến 32 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Từ ngày 14 đến ngày 16, mây thay đổi đến nhiều mây, có mưa rào và rông rải rác.
Riêng phía Bắc ở khu vực sẽ có mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to trong ngày 14 và ngày 15.
Đề phòng có gió giật trong cơn rông, lũ quét và sạt lở đất tại vùng núi của Bắc khu vực.
Nhiệt độ ngày đêm là từ 24 đến 35 độ.
Nằm ở rìa phía nam của giải thời tiết xấu nên các tỉnh còn lại của miền Trung.
Từ Đà Nẵng trở vào đến Ninh Thuận ở Bình Thuận, trời chuyển nhiều mây hơn.
Ban ngày còn oi và nóng khi mức nhiệt cao nhất vẫn có thể chạm mức là 32 đến 35 độ.
Đến chiều tối thì mưa rào và rông có khả năng xảy ra sẽ phần nào khiến cho tiết trời dịu dần.
Khu vực Tây Nguyên, thời tiết trong vài ngày tới trời mây thay đổi đến nhiều mây.
Có mưa, có nơi mưa vừa đến mưa to và rông, cảnh giác với tố lốc, lốc xoáy và gió giật mạnh trong cơn rông.
Nhiệt độ thấp nhất là từ 21 đến 24 độ và nhiệt độ cao nhất là 27 đến 30 độ.
Trong khi đó, những ngày tới, gió mùa Tây Nam có cường độ mạnh.
Tiếp tục chi phối khu vực Nam Bộ, nên toàn vùng có mưa rông trên diện rộng.
Có nơi đạt ngưỡng mưa vừa đến mưa to.
Trong cơn rông có thể kèm theo lốc xoáy và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Ngoài ra lưu ý vùng ven biển ngoài mưa rông còn có gió mùa Tây Nam mạnh.
Nên biển động, sóng cao và không an toàn cho các hoạt động hàng hải trên khu vực.
Bản tin 113 online trưa ngày 13 tháng 8 của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là kết thúc.
Những thông tin mới nhất chúng tôi sẽ cập nhật trong bản tin 113 online phát sóng lúc 15 h.